Tỉnh Bắc Giang đã phải cho dừng gấp việc tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Lạng Giang số 3 do có thí sinh mắc COVID-19.
Ngay thời điểm này tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang cũng đã tổ chức cuộc họp khẩn.
Để triển khai phương án điều chỉnh trong kỳ thi trung học phổ thông lần này.
Cũng như những phương án ứng phó với dịch bệnh.
Chúng tôi sẽ kết nối điện thoại với ông Nguyễn Văn Long.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang để biết thêm chi tiết.
Vâng, alo ạ. Thưa ông Nguyễn Văn Long, được biết là Ban chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2021 của tỉnh Bắc Giang đã quyết định điều chỉnh không tổ chức điểm thi.
Tại trường Trung học phổ thông số 3 huyện Lạng Giang vào ngày hôm nay và cả ngày mai.
Vậy ông có thể cho biết thêm thông tin về vấn đề này được không ạ?
Ngày 6 tháng 7 năm 2021 để chuẩn bị cho công tác tổ chức kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông năm.
Huyện Lạng Giang thì chúng tôi đã chỉ đạo các lực lượng là test nhanh tất cả các cái trường hợp.
Liên quan đến tham gia các cái gì tham gia kỳ thi.
Và chiều ngày hôm qua thì sau khi test thì đã phát hiện một cái trường hợp đang là học sinh.
Của lớp 12A8 của trường Trung học phổ thông Lạng Giang số 3.
Và nghi là dương tính với lại SARS CoV-2.
Trước tình hình trên thì để đảm bảo cho an toàn cho học sinh, giáo viên và nhân dân trên địa bàn.
Huyện Lạng Giang cũng đã ban hành văn bản.
Đề nghị Sở Giáo dục Đào tạo dừng tổ chức cái điểm thi tại trường Trung học phổ thông Lạng Giang số 3.
Vào ngày mùng 7, mùng 8 là sẽ tổ chức thi vào cái đợt thứ hai của năm nay.
Đối với các em học sinh mà chưa được tham gia thi trong đợt thi này.
Thì huyện sẽ có kế hoạch như thế nào trong thời gian tới để có thể bảo đảm quyền lợi cho các em?
Để đảm bảo quyền lợi cho các em ấy thì theo tinh thần chỉ đạo của ban chỉ đạo.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 của tỉnh Bắc Giang ấy.
Về việc quyết định dừng thi đối với trường Lạng Giang số 3.
Thì chúng tôi sẽ báo cáo tỉnh và phối hợp với lại tỉnh để lên phương án tổ chức thi đợt số 2 trong năm nay.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo, đảm bảo các thí sinh đăng ký dự thi tại cái điểm thi này.
Cùng với lại các thí sinh khác mà trên địa bàn không đủ điều kiện thi đợt này.
Do ảnh hưởng dịch Covid 19 thì sẽ được thi đợt 2 đảm bảo theo cái tinh thần.
Ngay sau khi phát hiện trường hợp em học sinh đó nghi là dương tính với covid mười chín.
Thì Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đã có những cái biện pháp xử lý như thế nào đối với các trường hợp liên quan đến ca nhiễm này?
Truy vết được 18.
Học sinh lớp 12 dự thi và 70.
7 giáo viên làm thi tại cái điểm thi của trường Trung học phổ thông Lạng Giang số 3.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo các lực lượng.
Thực hiện ngay cái việc phun khử khuẩn, xử lý môi trường toàn bộ trường làng Giang số 3.
Và ngay trong đêm ngày 6.
Tháng 7 chúng tôi cũng đã chỉ đạo.
Tổ chức truy vết.
Lấy mẫu xét nghiệm.
Và khoanh vùng cách ly theo quy định.
Và đã chỉ đạo đưa toàn bộ các cái trường hợp F1 đi cách ly tập trung.
Và ban hành các quyết định cách ly tại nhà đối với các trường hợp F2.
Và yêu cầu các trường hợp khác là.
Theo dõi sức khỏe và kịp thời báo cáo cơ quan chức năng.
Khi có các cái biểu hiện như là sốt, ho, khó thở.
và thực hiện nghiêm quy định năm k của bộ y tế

và tích cực truyền truyền

trường lạng giang số ba